Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang ở một thời điểm quyết định trên toàn cầu.
Đồng thời hối thúc các quốc gia bị ảnh hưởng hành động nhanh chóng để ngăn chặn bùng phát đại dịch. Đề cập đến xu hướng thuyên giảm các ca nhiễm bệnh mới ở Trung Quốc.
Nhà lãnh đạo WHO cho biết sự bùng nổ của dịch COVID-19 ở phần còn lại của thế giới là mối quan ngại lớn nhất hiện nay.